Sau đó tẩu thoát. 9 đối tượng có hành vi đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá và lô đề đã bị công an huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam để xử lý trước pháp luật. Trước đó, công an huyện Thạch Thành đã phát hiện Phạm Văn Ngọc và Lê Thanh Tùng cùng ở thị trấn Vân Du, Thạch Thành, Thanh Hóa.
Đang đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng với số tiền giao dịch hơn 100 triệu đồng.
Mở rộng điều tra, công an huyện Thạch Thành đã vận động 7 đối tượng khác ra đầu thú về hành vi mua bán trái phép số lô số đề.
Tổng số tiền đánh bạc các đối tượng được xác định hơn 900 triệu đồng.
Đội Cảnh sát Kinh tế Môi trường Công an quận Thanh Khê, Đà Nẵng vừa kiểm tra phát hiện một cơ sở chứa lượng lớn thuốc lá điện tử chuyên phân phối cho các cơ sở trên địa bàn.
Kiểm tra cơ sở kinh doanh thuốc lá trên đường Mẹ Nhu thuộc địa bàn phường Thanh Khê Tây, thành phố Đà Nẵng.
Chủ tổ kiểm tra đã phát hiện có 1.042 máy thuốc lá điện tử, tinh dầu thuốc lá điện tử các loại không có giấy tờ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ, được ngụy trang trong những thùng giấy ghi nhiều loại nước và trái cây khác nhau.
Chủ hàng khai nhận lấy hàng từ nhiều nguồn khác nhau, phần lớn ở các tỉnh phía Bắc với số lượng lớn, rồi đem về phân phối bán lại cho người dùng và các cơ sở kinh doanh giải trí.
Phần cuối là những thông tin về truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Văn Thủy, sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại thôn Bầu, xã Kim Trung, huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội về tội bắt giữ hoặc giam người trái pháp luật.
Cũng phạm tội bắt giữ hoặc giam người trái pháp luật và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương là đối tượng Lê Đức Bình, sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại thôn Bình Cách, xã Hà Thanh, huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương.
Còn về tội hủy hoại hoặc cố ý làm hư hỏng tài sản, Công an huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hoàng Văn Hường, sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại xã Kim Liên, huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương, có nốt ruồi cách 1,5 cm trên sau đầu lông mày phải.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.